Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào 4 giờ 30 phút chiều ngày hôm qua, thi thể du khách người Anh Aidan Shaw Webb.
Bị thất lạc và tử vong trong rừng Hoàng Liên đã được đưa xuống núi an toàn.
Bằng đường cáp treo và được bàn giao cho Đại sứ quán Anh và thân nhân.
Ngay sau khi hoàn thành các thủ tục pháp lý.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, sau hơn 6 ngày nỗ lực tìm kiếm.
Đầu giờ chiều 9 tháng 6, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy anh Aiden Shoaib.
Trong trạng thái đã tử vong.
Vị trí phát hiện thi thể nạn nhân là ở trong một khe vực gần hai thác nước nhỏ.
Ở độ cao 2.500 m.
Sáng ngày 10 tháng 6, các lực lượng chức năng đã khám nghiệm hiện trường.
Thống nhất phương án vận chuyển thi thể nạn nhân xuống Sapa bằng hệ thống cáp treo.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch cáp treo Phan Xipang Sapa.
Lực lượng cứu nạn đã sử dụng các thiết bị chuyên dụng để đưa thi thể nạn nhân.
Từ vị trí tử nạn lên cáp treo công vụ, sau đó vận chuyển xuống chân núi vào chiều 10 tháng 6.
Ngay trong chiều cùng ngày, thi thể anh Aiden Shoaib đã được đưa về bệnh viện đa khoa huyện Sapa.
Để khám nghiệm, sau đó tiến hành các thủ tục pháp lý bàn giao cho gia đình.